Liên quan đến việc giám sát những người nghi nhiễm COVID-19, Bộ Y tế phân loại 3 nhóm gồm nghi ngờ.
Có thể và xác định COVID-19 được các sở y tế lập hồ sơ bệnh án, chăm sóc, điều trị.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cũng yêu cầu các sở y tế, bệnh viện chấn chỉnh việc.
Quản lý các bệnh nhân nghi ngờ và bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Theo đó, rà soát công tác tiếp nhận, phân loại người bệnh theo ba nhóm bệnh là nghi ngờ.
Bệnh có thể, bệnh xác định. Cơ sở y tế kết hợp với chính quyền địa phương và công an quản lý.
Chặt chẽ người bệnh, không để ra khỏi khu vực cách ly y tế khi chưa được phép xuất viện.
Các đơn vị này sẽ chịu trách nhiệm khi để người bệnh ra khỏi khu vực cách ly y tế.
Quản lý chặt với các mẫu bệnh phẩm của ba nhóm này, người không thuộc trách nhiệm thì không được.
Tiếp cận với mẫu bệnh phẩm và xử lý mẫu bệnh phẩm. Trong trường hợp chuyển tuyến, cơ sở khám bệnh.
Chữa bệnh phải bố trí phương tiện, nhân viên y tế hoặc xin hỗ trợ cấp cứu của bệnh viện tuyến trên.
Để bảo đảm an ninh an toàn cho người bệnh, đồng thời thực hiện đúng quy định về bàn giao người bệnh.
Cho bệnh viện nhận chuyển tuyến.